trong cuộc sống hồn nhân việc xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cựu cãi là điều khó tránh khỏi

để rồi hối hận đã quá muộn màng
quay trở lại với vụ việc xảy ra mới đây trên địa bàn tỉnh nghệ an
liệu đối tượng hành hùng vợ khai di sẽ phải đối diện với bàn án nào cho pháp luật
Chúng tôi cũng ít qua lại. Ngày 5 tháng 12, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau cho biết, ngành chức năng địa phương đã thành lập đoàn thăm hỏi, hỗ trợ và động viên người thân của các nạn nhân trong vụ thảm án tại ấp Láng Cùng sớm vượt qua đau thương, ổn định cuộc sống. Trên thực tế.
Cuộc sống hôn nhân, việc xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cự cãi là điều khó tránh khỏi, nhưng chỉ vì một phút nóng giận, nhiều đối tượng đã nhẫn tâm ra tay máu lạnh để rồi.